Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Điện Biên đã tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 12.
Nhiệm kỳ 2019-2024, dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo tỉnh Điện Biên, các sở ngành, đoàn thể, lực lượng vũ trang và các đại biểu.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận và biểu dương kết quả nổi bật.
Của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Điện Biên đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí nhấn mạnh, Điện Biên đã hết sức quan tâm chăm lo xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Lãnh đạo chỉ đạo tạo điều kiện thuận lợi để mặt trận các cấp của tỉnh hoạt động ngày càng hiệu quả hơn.
Đồng chí đề nghị Mặt trận Tổ quốc các cấp trong tỉnh trong nhiệm kỳ tới cần chú trọng công tác tuyên truyền vận động.
Nhằm tăng cường vững chắc khối đại đoàn kết các dân tộc trong tỉnh.
Củng cố niềm tin vững chắc vào Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thông qua các cuộc vận động, phong trào thi đua, động viên nhân dân phát triển kinh tế, sản xuất.
Kinh doanh đúng hướng, xóa đói nghèo bền vững, nâng cao trình độ học vấn dân trí cho đồng bào dân tộc.
Đại hội đã hiệp thương và ra mắt 73 đồng chí Ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Điện Biên.
Nhiệm kỳ 2019-2024.
Đồng chí Lò Văn Mừng tiếp tục tái cử giữ chức Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Điện Biên.
nhiệm kỳ 2019-2024.